Công an phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các đơn vị liên quan để điều tra vụ cướp tại cửa hàng vàng Kim Ngọc Phát trên đường Bùi Văn Hòa, khu phố 5, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 11 tháng 8, một nam thanh niên đi bộ đến cửa hàng vàng Kim Ngọc Phát yêu cầu nhân viên cho xem hai cái lắc vàng, hai dây chuyền, một mặt dây chuyền, một chiếc nhẫn vàng với tổng giá trị khoảng 70 triệu đồng.
Lợi dụng khách đông, nhân viên không kịp quan sát, nam thanh niên đã bỏ chạy cùng chiếc lắc vàng và một chiếc nhẫn nhưng đã bị nhân viên cửa hàng vàng và người dân truy đuổi khống chế.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phường Long Bình đã có mặt tại hiện trường, đưa đối tượng về trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Bước đầu nghi can được xác định là Lê Tấn Đạt, quê ở Thừa Thiên Huế, thường trú tại Bình Phước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Trung Sơn, sinh năm 1979, trú tại xã Dương Phúc, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Công an huyện Văn Giang tiếp nhận hồ sơ công an xã Xuân Quan chuyển đến cùng các đơn vị trình báo của ba người dân trú tại huyện Văn Giang về việc lợi dụng quen biết và lòng tin của mọi người. Hôm nay

Hà Nội chỉ cần một kết quả hòa để trở thành nhà vô địch mới của mùa giải V-League năm 2023.